Việc khám phá nhanh vụ cướp tài sản trên đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, đặc biệt là tại các khu vực giáp biên giới, nhất là trong những ngày bà con nhân dân đang vui xuân đón Tết.